Sau khi truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí lên tiếng phản ánh tình trạng ô nhiễm trầm trọng.
Tại hồ điều hòa Bào Tràng thuộc phường Thanh Lộc Đán, quận Thanh Khê.
Thì đến chiều ngày hôm nay, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã trực tiếp kiểm tra thực tế.
Tìm hướng xử lý tình trạng ô nhiễm tại đây.
Hồ Bầu Trảng rộng 2 hectare là điểm cuối trong hệ thống thu gom thoát nước mưa dọc theo chuỗi hồ Phần Lăng.
Đã được thi công hoàn thành, nhưng do lượng nước quá lớn gây quá tải cho hệ thống bơm và trạm xử lý nước thải.
Hồ khiến các đơn vị liên quan không thể thống nhất được cách thức vận hành.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu các đơn vị vận hành không được giải quyết ô nhiễm bằng cách xả ra sông.
Vì như thế sẽ làm ô nhiễm trên diện rộng.
Các cơ quan chức năng cần tập hợp dữ liệu, xây dựng lại phương án xử lý điều chỉnh dự án để giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm hiện nay.
Trước mắt cần có giải pháp tạm thời như sử dụng chế phẩm sinh học để hạn chế mùi hôi, bảo đảm sức khỏe và cuộc sống cho người dân.